Chuẩn bị cho học sinh trở lại trường học trực tiếp, mỗi địa phương nhà trường đang đưa ra những quy định khác nhau.
Về việc test nhanh COVID-19 cho học sinh.
Theo Phó Giáo sư Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam cho rằng.
Việc bắt buộc xét nghiệm cho toàn bộ học sinh trước khi trở lại trường là không cần thiết.
Nếu tất cả học sinh khi đi học đều phải xét nghiệm.
Thì số lượng test cần thực hiện cùng lúc quá lớn, vô cùng tốn kém về kinh tế.
Hơn nữa, theo Phó Giáo sư Trần Đắc Phu, thực tế hiệu quả thu được từ việc xét nghiệm tràn lan không cao.
Tỷ lệ phát hiện tất cả F0 không lớn.
Một người có kết quả âm tính hôm nay đang trong giai đoạn ủ bệnh hoặc sau đó tiếp xúc với F.
Thì vẫn có thể dương tính sau vài ngày, mà việc cho học sinh test liên tục mỗi ngày là không thể về mặt kinh tế.
Hiện cả nước đã bước vào giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thay vì đi theo chiến lược Zero Covid nên xét nghiệm tràn lan không phù hợp.
Do vậy, thay vì yêu cầu học sinh phải có xét nghiệm âm tính mới được đi học trở lại.
Các trường học nên tập trung xét nghiệm trọng tâm, trọng điểm và đối tượng nguy cơ và chú ý tới vấn đề phòng dịch.
Cụ thể, chỉ nên yêu cầu test COVID-19 với những trường hợp sau.
Người có tiền sử tiếp xúc với F hoặc nghi ngờ tiếp xúc với F.
Các trường hợp có triệu chứng sốt, ho, khó thở, mất khứu giác hoặc triệu chứng nghi nhiễm COVID-19 khác.
Nhóm còn lại không cần xét nghiệm.
Đồng thời, tăng cường các biện pháp giám sát.
Học sinh nào có triệu chứng bất thường như sốt, ho, khó thở cần cho đi xét nghiệm ngay, kết hợp điều tra dịch tễ.
Phó giáo sư Trần Đắc Phu cũng đề nghị các phụ huynh cần phối hợp tốt giữa nhà trường, gia đình và cơ quan y tế.
Trong việc phát hiện các trường hợp nghi ngờ.
Ví dụ nếu ở nhà con bị sốt ho thì phụ huynh phải báo ngay cho nhà trường, cơ quan y tế.
Hoặc gia đình đã có trường hợp F0 thì cần cho các cháu nghỉ học.
Sau đó thông báo cho nhà trường và y tế để điều tra dịch tễ.
Trước việc trường học chỉ cho học sinh học một buổi một ngày khiến việc chăm sóc đưa đón của phụ huynh bị xáo trộn.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng đã đưa các cháu đến trường thì cần đảm bảo đầy đủ các hoạt động.
Ngày 9 tháng 2, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn và đoàn công tác Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đã đến kiểm tra hoạt động dạy học trực tiếp, đảm bảo an toàn phòng chống dịch trong các cơ sở giáo dục tại thành phố Hải Phòng.
Trước thực trạng một số trường cho học sinh học một buổi một ngày.
Khiến việc chăm sóc đưa đón của phụ huynh bị xáo trộn. Bộ trưởng đề nghị thành phố Hải Phòng nhất quán thống nhất.
Trong việc tổ chức dạy học trực tiếp, với những trường có điều kiện bán trú nên tổ chức cho học sinh học bán trú.
Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn nhấn mạnh, chúng ta vẫn lấy đảm bảo an toàn sức khỏe của học sinh, giáo viên làm đầu.
Nhưng phải có sự ứng phó phù hợp, đã thấy yên tâm đưa các cháu đến trường và đáp ứng được các yêu cầu phòng chống dịch.
Thì cần đảm bảo đầy đủ các hoạt động học tập trực tiếp.
Người đứng đầu ngành giáo dục và đào tạo cũng nhắc lại khuyến cáo của các chuyên gia y tế khi cho rằng.
Việc học sinh đến trường học một buổi hay bán trú cả ngày về mặt phòng dịch là không khác nhau nhiều.
Do đó, để tạo thuận lợi cho phụ huynh yên tâm làm việc và đưa đón con cái, cũng như sinh hoạt của học sinh được nề nếp.
Thì việc đưa học sinh quay trở lại học tập trực tiếp nên thực hiện đầy đủ và thống nhất.
Chúng ta nên vừa đảm bảo việc học của các cháu, vừa thuận lợi cho chăm sóc đưa đón của phụ huynh.
Tạo điều kiện cho cha mẹ học sinh yên tâm trong công việc, từ đó tạo thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội.
Ứng phó với dịch ở trường học, Bộ trưởng Nguyễn Kim Sơn lưu ý, nếu phát sinh các trường hợp nhiễm bệnh.
Cần cố gắng sàng lọc xử lý trong phạm vi hẹp nhất có thể.
Những nội dung này đã được làm rõ trong cuốn sổ tay bảo đảm an toàn phòng chống dịch COVID-19 trong trường học.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Bộ Y tế phát hành tới các nhà trường.
Sẵn sàng phương án xử trí, điều trị cho học sinh mắc covid mười chín khi trở lại trường.
Bộ Y tế đang nhanh chóng cập nhật phác đồ điều trị cho học sinh mắc covid mười chín cho cơ sở y tế các tuyến.
Từ trung ương đến địa phương, không để xảy ra tình huống số học sinh mắc covid mười chín tăng đột biến, gây quá tải.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã họp với Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Về công tác chuẩn bị điều trị trong tình huống học sinh mắc covid mười chín khi trở lại trường vào chiều ngày tám tháng hai.
Các ý kiến tại cuộc họp thống nhất đánh giá các địa phương đã thực hiện yêu cầu chung.
Để đảm bảo an toàn khi học sinh trở lại trường như tiêm vaccine, tập huấn các tình huống để xử trí.
Khi xuất hiện ca nhiễm trong lớp học, trường học, có kinh nghiệm điều trị các ca mắc covid mười chín là trẻ em.
Các ca bệnh trẻ em mắc covid mười chín diễn biến nặng thấp, tuy nhiên vẫn có trường hợp tử vong khi số ca mắc quá nhiều.
Các chuyên gia, các nhà khoa học cho rằng các lực lượng phòng chống dịch vẫn phải lường đến những tình huống xấu.
Như có thể xuất hiện biến chủng mới lây lan nhanh hơn, độc lực không thấp hơn đáng kể so với các chủng virus hiện tại.
Thậm chí còn có những biến chủng có thể lẩn tránh vaccine, thuốc điều trị.
Qua quá trình thực hiện nghiêm các quy định, kịch bản phòng chống dịch đã được ban hành, tập huấn.
Lãnh đạo Bộ Y tế, Sở Y tế Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Đã chia sẻ một số kinh nghiệm trong điều trị trẻ em mắc covid mười chín.
Đến nay, tỷ lệ trẻ mắc COVID-19, số ca bệnh diễn biến nặng thấp, tuy nhiên vẫn có trường hợp tử vong.
Do vậy, các chuyên gia đặc biệt nhấn mạnh yếu tố phòng chống dịch và không để có quá nhiều trẻ mắc bệnh cùng một lúc.
Đáng chú ý, hiện nay các loại thuốc điều trị COVID-19 không khuyến nghị sử dụng cho trẻ em.
Do đó, khi 20 triệu học sinh đến trường, số trẻ mắc COVID-19 có thể tăng lên.
Bởi thực tế, trẻ em khó thực hiện và tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp 5K.
Đồng thời, các ý kiến khuyến cáo về việc trẻ lây nhiễm từ trường học về gia đình.
Trong đó có thể lây cho nhóm đối tượng nguy cơ cao, có bệnh nền và chưa tiêm vaccine.
Như người cao tuổi, trẻ nhỏ tuổi, phụ nữ mang thai, những đối tượng nguy cơ khác.
Nếu không có các kịch bản phòng chống chi tiết, cụ thể có trường hợp học sinh bị nhiễm bệnh.
Thì sẽ gây lúng túng cho các trường học cũng như lo lắng từ phụ huynh, xã hội, Thứ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh.
Tại cuộc họp, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết.
Qua quá trình triển khai kế hoạch đưa học sinh trở lại trường.
Các thành phố đã chỉ đạo các trung tâm y tế, trạm y tế hỗ trợ tích cực cho y tế học đường.
Tập huấn kỹ cho các cán bộ quản lý, giáo viên, phối hợp chặt chẽ giữa gia đình và nhà trường.
Ông Nguyễn Trọng Khoa, Phó Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế cho biết.
Dự báo số ca mắc COVID-19 sau Tết sẽ tăng cao do hoạt động đi lại và giao lưu dịp Tết.
Trong đó tập trung vào các nhóm đối tượng già, người lớn tuổi và trẻ chưa tiêm vaccine, trẻ sơ sinh.
Do đó cần có các biện pháp bảo vệ tốt để giảm tỷ lệ tử vong.
Bộ Y tế đang phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo ra soát các hướng dẫn đảm bảo an toàn cho học sinh khi đến trường.
Theo đó, Bộ Y tế đang nhanh chóng cập nhật phác đồ điều trị cho học sinh mắc covid mười chín.
Cho cơ sở y tế các tuyến từ trung ương đến địa phương, không để xảy ra tình huống.
Một số học sinh mắc covid mười chín tăng đột biến, gây quá tải.
Ông Nguyễn Trọng Khoa nhấn mạnh, Bộ Y tế đang phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo rà soát hướng dẫn đảm bảo an toàn cho học sinh khi đến trường.
Phản ứng của y tế học đường, y tế cơ sở có ca mắc covid mười chín.
Tại cuộc họp, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương Trần Minh Điển đề xuất Bộ Y tế có hướng dẫn điều trị riêng cho trẻ mắc COVID-19 theo hai tầng.
Tự chăm sóc, điều trị tại nhà, điều trị trong bệnh viện.
Phó Giám đốc Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương Nguyễn Trung Cấp cho rằng Bộ Y tế cần có kế hoạch tập huấn tất cả các y bác sĩ trong bệnh viện nhi, khoa nhi.
Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương sẽ cử các bác sĩ giỏi, nhiều kinh nghiệm tham gia những lớp tập huấn đầu tiên.
Từ thực tế, điều trị các ca bệnh nhi nặng đang điều trị khác ở Bệnh viện Nhi Trung ương, ý kiến của lãnh đạo Sở Y tế Hà Nội.
Lãnh đạo Bộ Y tế cho biết sẽ yêu cầu tăng cường bảo vệ các khoa nhi, bệnh viện nhi trên toàn quốc, đảm bảo an toàn COVID-19.
Bên cạnh đó, các bệnh viện sản, khoa sản chuẩn bị cơ sở vật chất, nhân lực để chăm sóc trẻ sơ sinh có mẹ bị mắc covid mười chín.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh, cuộc chiến chống covid mười chín đặt mục tiêu bảo vệ sức khỏe của nhân dân lên hàng đầu.
Đặc biệt trong đó là bảo vệ sức khỏe của trẻ em, nhất là khi trẻ thuộc nhóm thể chất chưa phát triển toàn diện.
Trẻ em dưới 5 tuổi, trẻ sơ sinh đều chưa được tiêm vaccine và nhóm đối tượng này chưa biết diễn đạt về triệu chứng bệnh.
Đòi hỏi kỹ năng chăm sóc khó hơn cũng như cần đặc biệt chú ý.
Việt Nam đã triển khai chiến dịch tiêm phủ vaccine, trong đó tiêm vaccine cho nhóm đối tượng học sinh để đưa các em trở lại trường.
Các địa phương cần tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, hướng dẫn của Bộ Y tế và Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để đảm bảo an toàn trường học, nhất là tập huấn kịch bản ứng phó khi phát hiện ca mắc covid mười chín trong trường học.
Nhằm vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa không làm ảnh hưởng đến hoạt động sinh hoạt trong cộng đồng và hoạt động học tập trong nhà trường.